Trước thông tin báo chí phản ánh về việc giang hồ bao vây nhóm công an trong xe ô tô ở Đồng Nai.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có ý kiến chỉ đạo, yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng và Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương kiểm tra xác minh thông tin.
Thủ tướng nêu rõ nếu có dấu hiệu tội phạm thì phải khởi tố xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 6, trong quá trình ăn uống tại quán Lâm Viên, thành phố Biên Hòa, ông Phạm Văn Hiền vô tình nôn văng dính vào quần của Nguyễn Tấn Lương tại khu vực quầy lễ tân nên hai bên phát sinh mâu thuẫn xô xát ngay tại quán.
Khi nhóm của ông Phạm Văn Hiền lên xe ô tô rời khỏi nhà hàng thì Lương đã điện thoại cho Ngô Văn Giang, Giang huy động Nguyễn Duy Kỷ, Mai Văn Căn cùng nhiều đối tượng đến chặn xe ô tô chở nhóm của ông Hiền và các cán bộ công an tỉnh Đồng Nai trên đường Đặng Văn Trơn.
Công an tỉnh Đồng Nai đã điều hàng chục chiến sĩ đến hiện trường bảo đảm an ninh trật tự, đưa một số người có liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Vào ngày 21 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt, khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng gồm Nguyễn Tấn Lương, Ngô Văn Giang, Nguyễn Duy Kỷ và Mai Văn Căn và truy bắt các đối tượng có liên quan khác.
Xuất phát từ mối quan hệ bất chính nên kết quả người tử vong, người vướng vào lao lý.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Hung thủ là Quách Thị Chi, sinh năm 1976, đã phải nhận bản án thích đáng trong phiên tòa xét xử diễn ra vào sáng qua sau khi đã ra tay giết người tình vì bị từ chối tình cảm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau, dù đã có gia đình nhưng Quách Thị Chi vẫn có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác ở cùng địa phương.
Qua một thời gian, do bị anh này đối xử lạnh nhạt và có ý định chấm dứt mối quan hệ nên Chi đã nảy sinh ý định tự tử.
Ngày 17 tháng 5 năm 2015, Chi mang theo dao đón đường người đàn ông này, sau đó dùng dao đâm vào người mình để tự tử.
Thế vậy, người đàn ông này liền can ngăn. Trong lúc giằng co, người đàn ông này đã bị Chi dùng dao đâm trúng vào người và tử vong.
Do có bệnh lý phải điều trị nên đến ngày 21 tháng 6 năm 2019, vụ việc mới được đưa ra xét xử.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Quách Thị Chi 8 năm tù về tội giết người.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội xác nhận.
Vào ngày 20 tháng 6, lực lượng chức năng đã tiến hành khởi tố bị can đối với một đối tượng người Hàn Quốc là Yoon Sang Gi.
Và phát lệnh truy nã một đối tượng khác là Choi Tae-yeon về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc này, vào tháng 11 năm 2018, một chủ doanh nghiệp người Hàn Quốc trình báo với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Và công an quận Nam Từ Liêm về việc bị trộm đột nhập vào công ty sản xuất phụ kiện lấy mất kết sắt chứa 4,7 tỷ đồng.
Qua quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định Yon Sang Gi là đối tượng chủ mưu.
Sau khi lần theo dấu vết và bắt tạm giam Yoon Sang Gi, cơ quan công an đã thu giữ được gần 2,7 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, Yun khai nhận đã làm việc tại công ty sản xuất phụ kiện Hàn Quốc và được ông chủ tin tưởng.
Yon biết được vị trí đặt kết sắt và mật khẩu để vào được phòng chứa kết sắt.
Ngày 29 tháng 10 năm 2018, Yon cố tình rủ ông chủ đi ăn để tạo chứng cứ ngoại phạm.
Sau đó thông tin cho Choi Tae-yeon và một số đối tượng khác cách thức đột nhập vào phòng chứa kết sắt.
Đối tượng Choi Tae-yeon cùng đồng phạm sử dụng túi ni lông đen bọc kết sắt chứa hơn 4,7 tỷ đồng.
Tiền mặt rồi mang ra xe ô tô trốn đi. Số tiền trộm được, nhóm đối tượng chia nhau ăn chơi.
Hiện tại Yoon Sang Gi đã bị bắt, còn Choi Tae-yeon và một đối tượng khác đã bỏ trốn.
Sau khi sòng bạc bị triệt xóa, đối tượng cầm đầu sòng bạc là Nguyễn Thanh Hiếu.
Trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, sau một thời gian bị truy nã, đối tượng này đã sa lưới pháp luật vào ngày hôm qua.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khuya ngày 6 tháng 4 năm 2018.
Khi lực lượng chức năng công an huyện Tuy Phước bao vây triệt xóa sòng bạc.
Ở vùng núi thuộc xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, hàng chục con bạc đã bỏ chạy.
Hơn 30 đối tượng liên quan đã bị bắt quả tang.
Song Nguyễn Thanh Hiếu, đối tượng cầm đầu ổ cờ bạc này, lợi dụng đêm tối.
Đã trốn thoát và bị cơ quan điều tra ra lệnh truy nã.
Được biết ổ cờ bạc do Hiếu tổ chức chủ yếu hoạt động vào đêm khuya.
Ở nơi vắng vẻ, có cắt cử người canh giữ, cảnh giới từ xa, hòng đối phó với cơ quan chức năng.
Xong bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an địa phương phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Đã lên phương án đấu tranh và triệt xóa.
Ngày 20 tháng 6 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bắt giữ hai đối tượng là Đặng Công Bão và Nguyễn Đình Mạnh cùng sinh năm 1996.
Trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh về hành vi buôn bán thiết bị công nghệ nhằm mục đích gian lận thi cử.
Từ tháng 10 năm 2018, các đối tượng bán online thông qua mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Thậm chí là phát trên YouTube để quảng cáo, hướng dẫn cách sử dụng các thiết bị công nghệ này.
Công Báo thực hiện giao dịch, còn Mạnh là người trực tiếp đi giao hàng.
Cao điểm tháng 5 năm 2019, mỗi tuần các đối tượng bán được 2 đến 3 bộ, thu nhập trên 20 triệu đồng một tháng.
Em thấy dạo gần đây thì đang là mùa thi cử, em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình.
Nên là em bán thêm. Chủ yếu là trước thì bọn em chủ yếu là bán định vị xe máy với cả camera giấu kín, camera ngụy trang.
Những năm nay thì thiết bị.
Càng tinh vi hơn, càng ngày nó càng công nghệ nó càng hiện đại và nó rất là bé, rất là cực kỳ bé luôn.
Nó chỉ bằng một cái cúc áo hoặc là một cái hạt đỗ, hạt đậu thôi.
Và là gắn vào tai, sau đó thì là có một cái thiết bị bên ngoài.
Do vậy là truyền được các cái hình ảnh cũng như là các cái tín hiệu ra bên ngoài.
Để phục vụ cho việc gian lận của người giữa người trong phòng thi và người ngoài phòng thi.
Cái việc thi cử cũng như là gian lận thi cử này thì rất là khó phát hiện.
Đặc biệt là các giám thị mà coi thi sẽ rất khó phát hiện.
Và để chứng minh công hiệu, đối tượng Nguyễn Đình Mạnh đã thực hiện một số thao tác.
Đặc biệt là bộ tai nghe hình hạt đậu siêu nhỏ kết nối với điện thoại, truyền dữ liệu từ bên ngoài vào.
Một cái thẻ sim ở trong cái thẻ card này.
Người ở nhà sẽ gọi điện vào cái thẻ cào này và đọc đề, đọc kết quả cho mình.
Thẻ cào mình ở đây nó sẽ kết nối Bluetooth với tai nghe mình đút trong tai.
Còn đây là bộ thiết bị tự chế đang là hàng hot trên thị trường, dùng cho phần thi trắc nghiệm.
Cái này sử dụng cho thi trắc nghiệm.
Thì một người bên cạnh sẽ bấm cái này vào ám hiệu cho người bên kia biết là kết quả là A, B, C, D.
Cụ thể thì A thì bấm mấy cái?
A bấm 1, B bấm 2, C bấm 3, D bấm 4.
Tang vật bị thu giữ là hơn 200 thiết bị các loại thuộc danh mục hàng cấm.
Nguồn hàng được các đối tượng nhập về từ Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh, sau đó chuyển hàng về bến xe Mỹ Đình.
Và Mạnh đang thuê trọ tại Mễ Trì sẽ trực tiếp lấy hàng.
Thiết bị thấp nhất có giá là 400 đến 500 nghìn đồng, cao nhất là 1 triệu.
6. Các cha mẹ học sinh và các em thí sinh thì không nên sử dụng những cái phương thức này, những cái thiết bị này.
Bởi khi bị phát hiện thì sẽ rất là nguy hiểm.
Và nó cũng là.
Nó sẽ gây rất là nguy hại, tức là cái việc là các em dựa quá lớn vào cái thiết bị này để mà gian lận trong cái việc thi cử.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Sáng qua, Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tiến hành tiêu hủy 42 con lợn có trọng lượng hơn 2 tấn.
Của hộ gia đình bà Nguyễn Thị Quyến.
Ở ấp 3, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Theo trình bày của bà Quyến, gia đình bà nuôi lợn được hơn 10 năm nay.
Vài ngày trước, một số con trong đàn lợn 50 con của gia đình bà có dấu hiệu bị bệnh.
Sau đó 8 con lợn thịt có biểu hiện bệnh nặng và chết.
Đến tối ngày 19 tháng 6, một con lợn nái trong đàn 42 con lợn còn lại có dấu hiệu bị sốt cao bỏ ăn.
Nghi ngờ bị dịch tả lợn châu Phi, bà Quyến đã trình báo cơ quan chức năng.
Sau khi lấy mẫu đưa đi xét nghiệm và có kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ubnd huyện Đồng Phú phối hợp với Ubnd xã Tân Lập.
Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Đồng Phú tổ chức tiêu hủy bằng cách chôn lấp toàn bộ đàn lợn 42 con.
Tổng trọng lượng gần 2,2 tấn của gia đình bà Quyến.
Đồng thời thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng đối với khu vực phát hiện bệnh.
Như vậy tính đến nay toàn tỉnh Bình Phước đã có 25 phường xã.
Thuộc 6 huyện thị thành phố trên địa bàn xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi là thành phố Đồng Xoài.
Huyện Đồng Phú, thị xã Phước Long, các huyện Phú Riềng, Bù Đăng và Chơn Thành.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy khoảng 2.000 con lợn với tổng trọng lượng là hơn 95 tấn.
Sáng qua, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 7.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã lập biên bản xử lý lái xe không nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Từ clip của người dân cung cấp vào chiều 20 tháng 6, Cục Cảnh sát Giao thông nhanh chóng xác định.
Và mời một người đàn ông trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình lái xe tải biển số 35C.
Đã không nhường đường cho xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Sau khi xem clip, người này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Anh này điều khiển xe tải biển số 35C 04082 lưu thông theo hướng Hà Nội đi Ninh Bình.
Cặp phía sau có đoàn xe ưu tiên.
Mặc dù xe cảnh sát giao thông dẫn đoàn liên tục phát tín hiệu ưu tiên bằng còi và đèn.
Nhưng lái xe vẫn không giảm tốc độ, đi về phía bên phải chiều đi của mình để nhường đường cho xe ưu tiên.
Với vi phạm này, lái xe đã bị phạt 2,5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, Bát Xát là huyện nằm ở sát thành phố Lào Cai.
Có tốc độ phát triển kinh tế xã hội và đô thị khá nhanh.
Trên địa bàn huyện có nhiều trường học, nhiều điểm du lịch.
Hơn hết, địa hình cũng phức tạp.
Chính vì thế, hiểm họa tai nạn giao thông luôn rình rập, đe dọa đến tính mạng và tài sản của những người đi đường.
Để hạn chế tai nạn giao thông đến mức thấp nhất.
Lực lượng chức năng huyện đã nghiên cứu tìm tòi và áp dụng nhiều sáng kiến tuy khá đơn giản nhưng lại đạt hiệu quả cao.
Trong đó phải kể đến việc tuyên truyền luật giao thông qua loa phóng thanh tại những nơi đông người.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Từ những điểm tập trung đông dân cư, ví dụ như chợ hay ngã tư đều gắn loa an toàn giao thông.
Từ khi triển khai thực hiện, tiếng loa như thế này đã nhận được nhiều phản ứng tích cực của người dân.
Tạo sự chuyển biến trong ý thức về việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Qua cái sự tuyên truyền của loa của an toàn giao thông đã truyền tải đến tất cả bà con nhân dân thường xuyên.
Về những ngày theo giờ giấc như sáng, trưa, chiều ấy.
Thì người dân chúng tôi thì.
Cũng rất là nhận thức ra mà giảm thiểu cái vấn đề an toàn giao thông rất là nhiều.
Mà trong khi đó thì cái toàn bộ người dân ở đây thì người ta đã.
Người nghe thấy và tuyên truyền cho những người trong gia đình.
Người ta đã thực hiện những quy định về an toàn giao thông và giảm thiểu cái tai nạn giao thông.
Nói chung là từ khi mà có cái loa thông minh mắc ở chỗ ngã tư của nhất là khu cổng chợ.
Khu chợ xanh này thì từ hồi đến giờ là không bị gì tai nạn.
Thứ nhất là không bị tai nạn giao thông.
Bởi vì thường xuyên là đi qua đi lại như tôi thì.
Với lại bất cứ một người dân nào đứng ở đây cũng đã nghe thấy.
Cái truyền đạt lại của cái loa thông minh này.
Người ta có ý thức và cái nhận thức của mỗi người dân.
Là phải như thế nào để chấp hành như nào cho nó đúng.
Nội dung tuyên truyền trên loa do đội cảnh sát giao thông công an huyện phối hợp với Trung tâm Văn hóa Truyền thông huyện Bát Xát thay đổi thường xuyên mỗi tuần.
Chủ yếu tập trung vào chuyên đề, giúp cho người nghe dễ cảm nhận các quy định như.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nhanh một phút, chậm cả đời.
Các điều khoản ngắn gọn, xúc tích về đội mũ bảo hiểm phải đúng tiêu chuẩn.
Đi đúng làn đường, phần đường.
Hàng tuần thì chúng tôi đều mở cái chương trình.
Một cái chuyên mục về an toàn giao thông.
Trong đó là phản ánh cái tình hình an toàn giao thông trên toàn huyện.
Và đồng thời nữa là phổ biến các cái nội dung.
Rồi là các cái nội dung của pháp luật quy định mới.
Tức là những cái quy định mới về an toàn giao thông.
Và đồng thời nữa là ngoài cái kênh tuyên truyền ra thì.
Chúng tôi đã phối hợp tốt với công an huyện.
Sản xuất cái chương trình trong cái nội dung cái loa thông minh.
Mà đặt ở 5 cụm xã là Y Tý, Trịnh Tường, Bản Vược, Mường Hum và thị trấn.
Ở những cái nơi mà có đông dân cư.
Một số bà con dân tộc người ta.
Nhất là vùng dân tộc thiểu số.
Hiểu về tiếng Việt, còn nhiều người vẫn còn hiểu chưa sâu.
Nên là khi mà tuyên truyền thì nhiều bà con cũng chưa hiểu lắm.
Về những cái từ.

Do đó chúng tôi vẫn phải giải thích và cũng phổ biến rất là nhiều lần.
Tại vì vùng sâu vùng xa, các cụm dân cư nó ở rất xa nhau.
Khi tuyên truyền thì nhiều lúc là chưa đến tất cả các thôn bản được.
Nên là vẫn chỉ ở những cái cụ mà đông dân cư.
Nên là công tác tuyên truyền nó cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Với tiêu chí mưa dầm thấm lâu.
Các loa an toàn giao thông đang dần phát huy hiệu quả trên địa bàn huyện Bát Xát.
Để tạo hiệu quả hơn nữa trong hình thức tuyên truyền này.
Thời gian tới, công an huyện cũng đã đề xuất cùng các ngành chức năng.
Nhân rộng hệ thống loa tuyên truyền trên toàn huyện.
Cải tiến và đổi mới nội dung thông tin trên loa theo hướng ngắn gọn.
Dễ hiểu, nhớ lâu và giúp mọi người chấp hành nghiêm chỉnh.
Thực sự tác động đến đối tượng tham gia giao thông.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Thông tin đáng chú ý đầu tiên là kể từ ngày 1 tháng 9 tới đây.
Thì các cơ sở kinh doanh karaoke sẽ không được hoạt động từ 0 đến 8 giờ sáng.
Thêm vào đó, các cơ sở kinh doanh cũng sẽ không được chốt cửa bên trong phòng hát.
Hoặc đặt thiết bị báo động, trừ thiết bị báo cháy.
Đây là một trong những quy định về điều kiện kinh doanh dịch vụ karaoke.
Vũ trường có trong Nghị định số 54 do Chính phủ vừa ban hành.
Ngoài ra, các cơ sở này phải thiết kế phòng hát có diện tích từ 20 m hai trở lên.
Phải bảo đảm đủ điều kiện cách âm theo quy chuẩn.
Tuân thủ quy định về kinh doanh rượu và thuốc lá.
Mới đây, luật phòng chống tác hại của rượu bia đã chính thức được Quốc hội thông qua.
Và bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Trong đó đáng chú ý là quy định nghiêm cấm tuyệt đối không uống rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm quy định nồng độ cồn.
Đang có xu hướng gia tăng.
Tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội, từ đầu năm 2019 đến nay.
Đã tiếp nhận gần 500 trường hợp cấp cứu tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia.
Có thể thấy, quy định pháp luật về nồng độ cồn khi tham gia giao thông đã có và rất rõ ràng.
Thậm chí người sử dụng rượu bia gây tai nạn có thể bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên thì số vụ vi phạm thời gian qua lại không hề giảm.
Vì thế, luật phòng chống tác hại của rượu bia đã chính thức được Quốc hội thông qua.
Được xem là quy định cần thiết, thể hiện thái độ quyết tâm ngăn chặn những vụ tai nạn giao thông.
Do tác hại của rượu bia.
Mỗi năm khi mùa hè đến thì cũng là thời điểm xảy ra nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Để lại nỗi đau cho gia đình và cộng đồng.
Ngoài hiện tượng trẻ em bị đuối nước khi rủ nhau tắm sông hồ ở các làng quê.
Thì chính tại các khu vui chơi ở trung tâm thành phố thì cũng đã xảy ra những vụ việc đuối nước đau lòng.
Mới đây, một cháu bé 4 tuổi đã tử vong do đuối nước tại công viên nước Thanh Hà, quận Hà Đông, Hà Nội.
nơi có hàng chục nhân viên bảo vệ và cứu hộ túc trực.
Cháu bé bị lật phao trong lúc tắm dẫn đến ngạt nước.
Người thân đi cùng cháu bé đã mất tập trung, thiếu quan sát, còn lực lượng cứu hộ thì chậm phát hiện.
Nhiều lý do đã dẫn đến cái chết đau lòng này.
WHO cho biết là đuối nước là dịch thầm lặng cướp hơn 2.000 trẻ em Việt Nam mỗi năm.
Tuy nhiên thì dịch này có thể phòng ngừa.
Vậy thì chúng ta cần có những kỹ năng nào để có thể phòng chống đuối nước cho trẻ em?
Thì sau đây sẽ là một số lưu ý dành cho các bậc phụ huynh.
Thứ nhất, lưu ý trước khi cho trẻ đi bơi, không để trẻ một mình xa tầm mắt của người lớn.
Phải có phao bơi an toàn, không cho trẻ nhai kẹo cao su khi bơi.
Không để đồ chơi ở bể khi trẻ cố với, luôn mang điện thoại dùng khi cần.
Giải pháp chống đuối nước bao gồm dạy trẻ trong độ tuổi tiểu học và trung học cơ sở.
Kỹ năng biết bơi và an toàn trong môi trường nước. Các sông, hồ, ao phải có biển báo nguy hiểm.
Giếng nước, bể nước luôn phải có nắp đậy. Trẻ em dưới 5 tuổi luôn phải có người lớn giám sát.
Không để chơi một mình gần sông, hồ, suối.
Khi đi du lịch ở các vùng sông nước thì các bậc phụ huynh cần chuẩn bị các phao cứu sinh.
Về biện pháp xử lý đuối nước, túm gáy hoặc nắm tóc kéo đầu nạn nhân nhô lên khỏi mặt nước.
Sau đó tát vào má nạn nhân mấy cái để gây phản xạ hồi tỉnh, quàng tay qua nách.
Nâng gáy bằng kiểu bơi ếch ngửa hoặc gọi thêm người hỗ trợ đưa nạn nhân vào bờ.
Khi đưa được nạn nhân vào bờ hay lên thuyền thì phải tiến hành hô hấp nhân tạo.
Hà hơi thổi ngạt. Nếu ngừng tim thì phải ép tim ngoài lồng ngực.
Cấp cứu tại chỗ là quan trọng nhất, quyết định đến sự sống còn của nạn nhân.
Nếu như xử lý chậm thì nạn nhân sẽ bị thiếu oxy lên não và rất khó cứu ngay sau đó.
Thông tin có thể bạn quan tâm tiếp theo đó là liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Sẽ được diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 tại tất cả các tỉnh, thành phố.
Và để sẵn sàng bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thì các sĩ tử không chỉ phải chuẩn bị thật kỹ về kiến thức.
Mà còn phải chuẩn bị cả về sức khỏe lẫn tinh thần.
Vâng, đúng là như vậy.
Có nhiều phụ huynh lại quá chú trọng đến kết quả học tập và chế độ dinh dưỡng cho con.
Mà quên mất đi chế độ nghỉ ngơi và tâm lý trước kỳ thi của con cũng rất là quan trọng.
Cho dù là việc ăn uống có đầy đủ đến mấy nhưng việc nghỉ ngơi không bảo đảm hay là tâm lý không thoải mái.
Thì cũng gây trở ngại lớn cho các thí sinh trước kỳ thi.
Vậy thì cần vượt qua những áp lực này như thế nào?
Hãy cùng tham khảo những điều dưới đây của chúng tôi.
Thứ nhất là hãy suy nghĩ theo hướng tích cực.
Đến thời điểm chuẩn bị thi thì hầu hết các bạn thường nghĩ mọi chuyện theo chiều hướng tiêu cực như là.
Nếu không làm được bài thì sẽ như thế nào?
Hay là nếu rớt đại học thì mình sẽ ra sao?
Thay vào đó thì các bạn hãy nghĩ tích cực hơn, như là nếu đỗ đại học thì bố mẹ sẽ thưởng cho mình điều gì.
Sau khi thi xong thì sẽ đi đâu chơi?
Và lên đại học thì sẽ có những gì vui.
Hãy cứ suy nghĩ theo chiều hướng tích cực như vậy thì có lẽ sẽ cảm thấy thoải mái và phấn chấn hơn khi bước vào phòng thi.
Và việc làm bài thi vì thế sẽ có phần thuận lợi hơn rất nhiều.
Thứ hai là hít thở sâu trước khi đặt bút làm bài.
Trước khi đặt bút làm bài thi thì hãy hít một hơi thật sâu và thở ra từ từ.
Khi chuẩn bị làm bài, chúng ta dễ bị lo lắng, hồi hộp.
Tim sẽ đập nhanh hơn và chân tay bắt đầu run.
Hít thở sâu sẽ giúp tim được cung cấp đầy đủ oxy.
Khi có nhiều oxy thì tim sẽ không bị hoạt động quá tải.
Vì thế mà tâm lý của bạn cũng sẽ được thư giãn hơn.
Đừng quên chuẩn bị nước.
Khi đi thi thì não bộ của bạn hoạt động căng thẳng và liên tục.
Để hoạt động một cách tốt nhất thì nó cần được cung cấp đầy đủ oxy.
Trong những ngày hè nóng nực như vậy thì cơ thể dễ mất nước, sinh ra mệt mỏi, khó chịu.
Việc uống nước cần lại càng trở nên quan trọng hơn.
Hãy chuẩn bị sẵn trong cặp của bạn một chai nước lọc để có thể mang vào phòng thi.
Hãy thư giãn trước ngày thi và nhớ đi ngủ sớm.
Trước ngày thi thì bạn hãy làm những điều mình thích như là đi chơi cùng với bạn.
Xem một tập phim hay hay là có thể đi mua sắm.
Những việc làm này tạo cho bạn một tâm lý thoải mái, giúp bạn quên đi nỗi lo và áp lực thi cử.
Trước ngày thi thì đừng nên ép bản thân phải học quá nhiều, vì điều này có thể sẽ khiến cho cơ thể bạn mệt mỏi và căng thẳng hơn.
Hãy đi ngủ sớm trước ngày thi để cơ thể được nghỉ ngơi và có một năng lượng tốt nhất cho ngày hôm sau.
Chuẩn bị đầy đủ giấy tờ và đến phòng thi sớm cũng là điều hết sức quan trọng.
Bạn hãy chuẩn bị đầy đủ giấy tờ, đồ dùng học tập cần thiết khi đi thi như là chứng minh thư, thẻ dự thi.
Trước ngày thi thì hãy kiểm tra thật kỹ lưỡng và để vào trong túi của mình.
Nếu bạn làm không tốt công đoạn này thì khi đến phòng thi chẳng may phát hiện ra mình quên một giấy tờ nào đó thì sẽ vô cùng rắc rối và ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý cũng như là chất lượng bài thi của bạn.
Một điều cuối cùng đó là bữa sáng là vô cùng quan trọng đối với cơ thể.
Ăn sáng đầy đủ giúp nạp năng lượng cần thiết cho bạn chiến đấu trong phòng thi.
Các cụ đã có câu là có thực mới vực được đạo, và với một chiếc dạ dày rỗng thì bạn không thể đủ tỉnh táo để có thể làm bài thi.
Trong trường hợp bạn không ăn sáng thì bụng của bạn sẽ đánh trống liên tục và xuất hiện triệu chứng hoa mắt chóng mặt, buồn nôn, chân tay run.
Bởi vậy hãy ăn sáng đầy đủ trước khi vào phòng thi để có được một sức khỏe tốt nhất.
Liên quan đến việc hãng hàng không Vietjet Air liên tục chậm hủy chuyến trong thời gian vừa qua.
Cục Hàng không Việt Nam đã cử đoàn công tác vào tp hcm làm việc với hãng này.
Đồng thời, Vietjet Air cũng đã đưa ra nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Theo báo cáo gửi Bộ Giao thông Vận tải của Cục Hàng không Việt Nam.
Kết quả, chương trình đánh giá tối thiểu an toàn hàng năm về việc giám sát giấy chứng nhận người khai thác tàu bay đối với công ty cổ phần hàng không Vietjet, Vietjet Air cho thấy.
Nhiều trường hợp chế độ làm việc nghỉ ngơi của phi công Vietjet Air không tuân thủ đúng quy định.
Vượt thời gian tối đa phi công được phép làm nhiệm vụ bay trong 28 ngày là 100 giờ bay.
Nguyên nhân theo Vietjet Air là do trong quá trình chuyển đổi và sử dụng hệ thống phần mềm phân lịch bay mới.
Hãng này gặp khó khăn trong việc theo dõi dữ liệu, dẫn đến không kiểm soát tốt giới hạn thời gian làm nhiệm vụ bay của tổ bay.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Vietjet Air thực hiện ngay các giải pháp nhằm thực hiện việc phân lịch bay cho phi công theo quy định.
Vietjet đã dừng bay đối với các trường hợp phi công đã thực hiện bay đủ giờ hoặc quá giờ quy định.
Việc này dẫn đến tình trạng thiếu phi công, tạo nên tình trạng chậm hủy chuyến trên các chuyến bay của Vietjet trong thời gian qua.
Cũng liên quan đến thông tin về ngành hàng không.
Nhằm tăng cường công tác đảm bảo an ninh an toàn trên tuyến đường hàng không, phòng ngừa ngăn chặn những vi phạm.
Cục Hàng không Việt Nam có chỉ thị tăng quầy soi chiếu tại hai sân bay lớn, trong đó có sân bay Tân Sơn Nhất.
Đây là một nội dung trong chỉ thị về tăng cường đảm bảo an ninh, chất lượng dịch vụ dịp cao điểm hè năm 2019 vừa được Cục Hàng không Việt Nam ban hành.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đã chấp thuận tăng quầy soi chiếu an ninh từ 9 quầy lên 11 quầy tại ga quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất, dự kiến sẽ được hoàn thành vào ngày 10 tháng 7.
Sân bay Nội Bài cũng được yêu cầu bổ sung tăng số lượng máy soi chiếu an ninh.
Được biết, thường vào dịp hè, lượng hành khách đi bằng đường hàng không sẽ gia tăng cả ra quốc nội và quốc tế.
Theo số liệu thống kê năm 2018, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã đón tiếp hơn 38 triệu lượt hành khách, cao hơn 10 triệu khách so với công suất thiết kế ban đầu của hai nhà ga 28 triệu khách.
Dự kiến trong năm 2019 sẽ có hơn 24 triệu lượt khách quốc nội và 16 triệu lượt khách quốc tế đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Hóc xương cá là một tai nạn sinh hoạt tương đối phổ biến, nhưng mà thời gian gần đây thì các bệnh viện ghi nhận tai nạn hóc xương dường như là ở mức độ nghiêm trọng hơn và thậm chí là có nguy cơ tử vong.
Bệnh nhân mới nhất tại thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện phẫu thuật nội soi chỉ để lấy một chiếc xương cá đâm thủng thành ruột là một trường hợp như vậy.
Bệnh nhân nữ nhập viện vì dấu hiệu đau bụng bất thường. Các dự đoán ban đầu nghi ngờ do đau ruột thừa, tuy nhiên kết quả lại cho thấy nguyên nhân là một chiếc xương cá.
Lúc thì giống như mình đau sốc hông, nó quặn quặn lên vậy đó, rồi cái em thấy giống như cái triệu chứng nó không có gì, em đi bác sĩ bên ngoài mua thuốc á.
Cái người ta nói là cái này có thể là bị bên trong á, kêu em đi khám đi. Rồi xương này hầu như là trước khi vô đây là em chỉ nghĩ là đau ruột thừa thôi. Chứ còn.
Xương cá là hầu như là 4 ngày rồi em chưa được ăn cá luôn. Em không biết là xương nó bắt khi nào.
Tìm ruột thừa là bình thường nên mình chỉ theo cái giả mạc mình thấy ngay cái xương cá và mình gắp ra.
Khâu lại một mối và đặt nhẫn luôn ở chuột phải thôi.
Qua thăm khám và kiểm tra tình hình sức khỏe bệnh nhân, các bác sĩ nhận thấy chiếc xương cá đâm thủng ruột, phần manh tràng gây ba lỗ rò đường tiêu hóa.
Nếu kéo dài, nguy cơ nhiễm trùng, viêm phúc mạc trong ổ bụng sẽ khiến nạn nhân tử vong nếu không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Ngay khi đó, bệnh nhân được chỉ định nội soi để lấy dị vật.
Có một số trường hợp mà người ta ráng ở ngoài tiệm tiệm thuốc ở ngoài đó mà người ta ráng uống thuốc, uống thuốc, uống thuốc giảm đau, giảm đau, giảm đau, giảm đau.
Để càng lâu thì cái viêm phúc mạc càng nặng, viêm phúc mạc càng nặng, viêm phúc mạc là sưng cái màng bụng á, càng nặng.
Mà sau 24 giờ thì nguyên nhân tử vong rất cao.
Là do viêm phúc mạc dẫn tới suy thận cấp, dẫn tới suy đa cơ quan.
Lúc đó mà dù có mổ giải quyết được cái nguyên nhân rồi thì cái hậu quả nó cũng tối tăm.
Tiên lượng rất xấu.
Không chỉ hóc xương cá, hóc dị vật có thể gây nhiều hệ lụy hơn người ta thường nghĩ.
Thậm chí có nguy cơ tử vong nếu không được xử lý kịp thời.
Chính vì vậy, khi xảy ra tai nạn hóc dị vật, cần đưa người bệnh đến cơ sở y tế gần nhất để được cứu chữa kịp thời.
Mặc dù đã bị Ủy ban Nhân dân quận ra quyết định đình chỉ thi công do liên quan đến tố cáo xây nhà bích hẻm.
Thế nhưng thì công trình nhà ở tư nhân trong hẻm 92.
Đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 21, quận Bình Thạnh, tp Hcm vẫn ngang nhiên vi phạm.
Sự việc đang khiến người dân bức xúc.
Đây là công trình xây dựng nhà ở tư nhân số 92/46 đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Còn đây là quyết định đình chỉ thi công công trình trên.
Mặc dù Ủy ban Nhân dân quận thông báo và dán quyết định ngay ở cổng, nhưng dự án vẫn hoạt động công khai.
Cái hẻm nhỏ mà hiện nay mà nói là đang xảy ra tranh chấp đó là ngày xưa nó là cái hẻm.
Khi cái hộ gia đình 46 này.
Ngày xưa là người ta che ra gì cũng thấy người ta khó khăn quá, người ta che ra.
Để cho con cái người ta ở thì dân ở đây cũng thấy che ra thôi.
Khi mà cái chủ nhà cũ 46 này người ta bán cho chủ nhà mới á.
Thì chủ nhà mới người ta lại đây người ta mua, người ta mới tiến hành.
Ta đập phá ra ta xây dựng.
Thì khi mà xây dựng, mở ra xây dựng thì dân ở đây thấy toàn bộ cái hẻm nằm trong cái diện tích.
Trong sổ hoàn toàn của sổ hồng của cái nhà số 46 này hết rồi.
Trước đó, đầu tháng 6 năm 2019, khi công trình trên bắt đầu xây dựng.
Thì người dân phát hiện sai phạm.
Nhà đất của công trình này đã thể hiện con hẻm chung mà bà con đi lại bao năm qua.
Lại nằm trong diện tích hợp pháp của họ.
Quá bức xúc.
Nhiều người dân đã cùng gửi đơn tố cáo đến chính quyền các cấp đòi lại lối đi chung.
Và cũng là lối thoát nạn khi có sự cố trong khu hẻm.
Nó hợp thức hóa luôn cái hẻm thành ra đất tư của họ.
Cho nên nó mất cái đường đi và coi như là từ cái đất công mà chuyển qua cái đất tư.
Cho nên bà con bức xúc.
Chúng tôi đã gửi khoảng 8 lần.
Cái đơn thư đi các ban ngành chức năng của địa phương.
Cũng như là của cấp trên.
Thế nhưng mà đến giờ này.
Thì chúng tôi cũng chưa thấy có cái sự hồi đáp gì về cái chuyện giải quyết cái con hẻm này.
Thì trong khi đó thì ghi nhận một cái sự tích cực của Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh.
Là đã ghi nhận cái đơn phản ánh của bà con.
Và đã có những cái biện pháp kịp thời.
Có nghĩa là ra cái quyết định đình chỉ thi công.
Bây giờ chúng tôi chỉ yêu cầu.
Không có gây cản trở gì hết.
Chỉ trả lại cái đường hẻm cho dân chúng tôi.
Để khi mà có cái sự cố chẳng hạn như là hỏa hoạn cháy nổ.
Để chúng tôi còn có đường mà đi chứ.
Không thôi thì chết, chết chùm hết à.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là tôi cứ thắc mắc tại sao mà lại có cái quyết định đình chỉ thi công rồi.
Mà người ta vẫn thi công hoài như vậy.
Là cái lý do tại sao.
Điều khiến người dân bất bình hơn là.
Quyết định đình chỉ vẫn còn hiệu lực.
Mà chủ đầu tư vẫn sai phạm.
Mà không gặp phải sự can thiệp nào từ Ủy ban Nhân dân phường 21.
Trách nhiệm của đội trật tự xây dựng ở đâu?
Chúng tôi sẽ tiếp tục liên hệ với chính quyền địa phương.
Để làm rõ vấn đề này.